Mới đây, Bộ Y tế vừa có văn bản hỏa tốc gửi Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố về việc tăng cường công tác phòng chống dịch COVID-19.
Và các dịch bệnh mùa đông xuân năm 2021.
Theo Bộ Y tế, trong thời gian gần đây, sau khi thực hiện nới lỏng các biện pháp giãn cách xã hội.
Đã có một số lượng người dân di chuyển về các địa phương từ vùng dịch covid mười chín.
Bên cạnh đó, trong thời gian tới với điều kiện khí hậu mùa đông xuân rất thuận lợi cho các dịch bệnh truyền nhiễm phát sinh và phát triển.
Đặc biệt là các bệnh lây truyền qua đường hô hấp, đường tiêu hóa, nên nguy cơ dịch bệnh bùng phát là rất lớn nếu không quyết liệt triển khai các biện pháp phòng chống dịch.
Bộ Y tế lưu ý các địa phương chủ động xây dựng kịch bản đáp ứng với các tình huống dịch bệnh trên địa bàn cụ thể.
Chi tiết, khả thi và đảm bảo thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Trong đó, tập trung đẩy nhanh tiến độ tiêm chủng, bao phủ vaccine cho người dân, nâng cao năng lực hệ thống y tế, nhất là y tế cơ sở để ứng phó thường xuyên, kịp thời.
Các địa phương cũng cần chuẩn bị sẵn sàng thiết lập các trạm y tế lưu động ngay tại xã, phường, thị trấn, ở những nơi dịch bùng phát.
Địa bàn dịch phức tạp để người dân được tiếp cận các dịch vụ y tế từ sớm, từ xa, ngay tại cơ sở, bảo đảm về thuốc điều trị, trang thiết bị y tế, khoanh vùng cách ly được thực hiện trên phạm vi hẹp nhất có thể.
Thực hiện nới lỏng, khôi phục hoạt động sản xuất kinh doanh, mở cửa lại nền kinh tế có lộ trình và ở những nơi an toàn, có đủ điều kiện.